Hôm nay, mùng 4 tháng 10, là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Hoạt động này được tổ chức hàng năm nhằm nâng cao ý thức, huy động đông đảo người dân tham gia vào các hoạt động thiết thực về phòng cháy chữa cháy.
Bởi công tác phòng ngừa và đối phó với hỏa hoạn là trách nhiệm của toàn dân chứ không phải của riêng một đơn vị hay bất cứ tổ chức nào.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, trên toàn quốc xảy ra 3.059 vụ cháy, khiến 75 người thiệt mạng, 99 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 1.200 tỷ đồng.
Cũng trong thời gian đó, cả nước xảy ra 16 vụ nổ, làm chết 6 người, bị thương 15 người, thiệt hại về tài sản từ các vụ nổ xấp xỉ 400 triệu đồng.
Đặc biệt, thời gian qua, có những vụ cháy để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Có thể kể đến như các vụ cháy rừng vào cuối tháng 6 đầu tháng 7 tại Hà Tĩnh, vụ cháy nhà xưởng tại phường Trung Văn, Hà Nội làm 8 người tử vong, trong đó có 4 người cùng một gia đình.
Và mới đây nhất là vụ cháy ở công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông vào ngày 28 tháng 8 năm 2019.
Vụ cháy này gây thiệt hại về tài sản khoảng 150 tỷ đồng.
Nguy hiểm hơn, chất độc phát tán ra từ đám cháy gây ô nhiễm không khí và nguồn nước chung quanh nhà máy.
Hơn một nửa số vụ cháy là do sự cố hệ thống điện và thiết bị điện, tiếp đó là do sơ suất của người dân trong sử dụng lửa, xăng dầu, khí đốt và hóa chất.